Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhóm đối tượng do Võ Trí Thanh trú tại thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Để điều tra mở rộng về đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy quy mô lớn từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các lực lượng lần lượt bắt giữ 8 đối tượng do Võ Trí Thanh cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Thanh khai được một đối tượng ở Campuchia thuê vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh với tiền công là 50 triệu đồng.
Sau khi nhận ma túy từ đối tượng ở Campuchia, Thanh thuê các đối tượng đàn em vận chuyển ma túy về thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra Thanh còn khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt 4 vụ khác, tiền công mỗi lượt lên đến 50 triệu đồng.
Một lần vận chuyển ít nhất 10 kg ma túy và nhiều nhất là 30 kg ma túy.
Cũng liên quan tới tội phạm.
Ma túy, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Hoàng Văn Hiệp sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Y Nhân.
Xã Đông Thọ, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 13 h 45 phút ngày 11 tháng 1, trên đoạn đường Cổ Mễ thuộc khu Cổ Mễ.
Phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp.
Với Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan và Công an phường Vũ Ninh đã bắt quả tang.
Hoàng Văn Hiệp đang bê các thùng các tông từ xe ô tô do Nguyễn Gia Tài điều khiển xuống xe máy.
Do Hiệp điều khiển đỗ ở gần đó có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện 8 thùng các tông, trong thùng có chứa gần 51,7 kg ma túy MDMA.
Và gần 6,8 kg ma túy kentamin.
Ngày 13 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Hoàng Văn Hiệp về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đường dây đánh bạc với số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng vừa bị công an tp hcm.
Và công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc.
Do Nguyễn Hoàng Hiếu, chú thành phố Thủ Đức cầm đầu.
Qua khám xét, công an thu giữ nhiều máy móc, trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhóm này khai tổ chức đánh bạc và đánh bạc một thời gian dài, lượng tiền giao dịch khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Tính tới khi bị bắt, số tiền giao dịch lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tạm giữ 10 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa khởi tố 16 đối tượng về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung.
Trước đó chiều ngày 22 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an đã bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan.
Ngay sau đó, 14 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu công an làm rõ đường dây số đề này hoạt động.
Từ đầu năm 2021 đến nay, mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 đến nay là trên 300 tỷ đồng.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết.
Các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thành phố Cà Mau thuộc công an tỉnh Cà Mau đã đồng loạt ra quân.
Qua đó đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời tình trạng thanh thiếu niên ra đường có mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Hầu hết các đối tượng có liên quan trong các vụ việc có tuổi đời còn khá trẻ và xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt hay là trên mạng xã hội.
Những thanh thiếu niên này còn rất trẻ, trong đó có em chỉ chưa đầy 16 tuổi, đã bị công an thành phố Cà Mau mời về làm việc vào tối ngày 5 tháng 1.
Do có hành vi tụ tập sử dụng hung khí, sử dụng nhiều chai thủy tinh bên trong có chứa xăng để đánh nhau.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1, cũng hai nhóm thanh thiếu niên trên chuẩn bị đánh nhau tại khu dân cư Minh Thắng thuộc khóm 3 phường 9 thành phố Cà Mau.
Nhưng phát hiện thấy công an phường 9 đi tuần nên bỏ chạy. Lực lượng công an thu giữ hai cây dao và một cây chỉa tự chế.
Quốc Thành có nhắn tin qua cho em hẹn ra khu Minh Thắng lúc 7 giờ tối để giải quyết mâu thuẫn.
Ra không gặp thì lực lượng chức năng công an rượt, nó chạy về, về xong rồi Quốc Thành nhắn cho anh của em là Châu Nguyên để hẹn.
gia tới lúc bảy h đi ra thì chưa gặp nữa

Trong lúc tuần tra kiểm soát vào ban đêm, tổ tuần tra công an tỉnh Cà Mau cũng kịp thời phát hiện, ngăn chặn hai nhóm đối tượng đang chuẩn bị đánh nhau tại khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Khi phát hiện lực lượng công an, cả hai nhóm tháo chạy theo nhiều hướng. Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng.
Theo khai nhận ban đầu, nguyên nhân dẫn đến xung đột giữa hai nhóm là do mâu thuẫn cá nhân.
Trong thời gian cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán và Tết Dương lịch.
Chúng tôi đã ngăn chặn 4 vụ sử dụng hung khí chém nhau.
Những đối tượng này là những đối tượng thanh thiếu niên thường đi chơi vào ban đêm.
Chúng tôi đã ngăn chặn kịp thời và bắt giữ những đối tượng chuẩn bị là gây rối mất trật tự công cộng.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh Cà Mau đã thực hiện nghiêm đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Các tổ công tác từ tỉnh đến xã luôn luân phiên tuần tra canh gác.
24 trên 24 giờ tại tất cả các tuyến đường.
Qua đó kịp thời phát hiện hàng chục trường hợp các đối tượng tham gia giao thông mang theo hung khí.
Kịp thời ngăn chặn không để xảy ra vụ việc nghiêm trọng.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, xử lý ngay các cái trường hợp mà có dấu hiệu tụ tập gây thương tích.
Thứ hai nữa thì thông qua công tác quản lý các nhóm đối tượng.
Thì xác định những cái đối tượng cầm đầu giữ vai trò là chỉ đạo điều hành trong các nhóm.
Để chúng ta tiến hành mời, gọi hỏi răn đe giáo dục, không để đối tượng hoạt động manh động.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết.
Thời gian này, cùng với toàn lực lượng, Công an tỉnh Cà Mau quyết tâm không để xảy ra các vụ việc phức tạp.
Nghiêm trọng, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp mang theo hung khí bên người.
Hay sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh nhau, góp phần mang đến một mùa xuân yên bình và hạnh phúc.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều biện pháp đấu tranh với các hành vi sản xuất.
Buôn bán, vận chuyển và sử dụng pháo nổ trái phép.
Tuy nhiên, trước lợi nhuận khủng, các đối tượng vẫn tìm mọi cách thực hiện các hành vi phạm tội.
Và một bộ phận người dân thì vẫn còn vô tư mua và đốt pháo nổ vào mỗi dịp Tết.
Quyết tâm không để xảy ra tình trạng đốt pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Là yêu cầu đang được Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương nghiêm túc triển khai.
Cụ thể hóa kế hoạch này, hiện tất cả các lực lượng công an các cấp đang tập trung.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh với các loại tội phạm và vi phạm về pháo.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Cách đây vài năm, Thanh Hà là xã nóng về tình hình buôn bán, vận chuyển và sử dụng pháo trái phép.
Thế nhưng giờ đây, mọi chuyện đã khác.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi cũng thường xuyên tiến hành các hoạt động tuần tra.
Kiểm soát, nhắc nhở.
Các hộ dân và các diện đối tượng có nghi vấn, có tiềm năng có thể dẫn đến vi phạm liên quan đến pháo trên địa bàn.
Và trong thời gian qua đã chưa phát hiện và chưa để xảy ra vụ việc nào liên quan đến bị xử lý về pháo.
Và trong thời gian tới chúng tôi sẽ quyết tâm giữ vững việc ổn định tình hình.
Không để xảy ra cái tình trạng sử dụng và vận chuyển, tàng trữ pháo trái phép theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là quyết tâm chung của toàn hệ thống chính trị trên địa bàn xã Thanh Hà.
Trước đó, Ủy ban nhân dân xã đã họp bàn xây dựng kế hoạch, phân công nhiệm vụ.
Phát huy vai trò tự quản ở từng thôn, tổ tự quản của từng đoàn thể và tổ liên ngành của các tổ chức đoàn thể.
Quán triệt chỉ đạo khu vực nào xảy ra hiện tượng đốt pháo trong dịp Tết.
Thì cán bộ phụ trách phải tự kiểm điểm và bị xử lý.
Ủy ban xã cũng đã giao cho ban công an xã để tổ chức các buổi tuyên truyền trong nhà trường.
Tổ chức ký cam kết đối với các em học sinh không mua bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo nổ.
Giao ban công an xã thường xuyên kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.
Do đó nhiều năm gần đây trên địa bàn xã thì hiện tượng người dân mua bán, vận chuyển và sử dụng pháo nổ đã giảm rõ rệt.
Thực hiện tốt các công tác tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về pháo.
Với phương châm.
Đơn vị nào buông lỏng chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đối phó để lọt đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội.
Nhất là nhóm tội phạm về pháo gây ảnh hưởng an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì giám đốc công an tỉnh sẽ xem xét trách nhiệm tập thể cá nhân có liên quan.
Và đặc biệt là đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh ban hành thư ngỏ vận động người dân tham gia phòng ngừa.
Phát hiện tố giác tội phạm về pháo.
Trong đợt cao điểm vừa qua, Hà Nam đã phát hiện 17 vụ, bắt 19 đối tượng vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Qua đó thu giữ gần 50 kg pháo nổ và trên 170 kg pháo hoa các loại.
Mới đây, một phiên tòa xét xử điểm vụ án liên quan đến đối tượng có hành vi tàng trữ pháo nổ cũng đã được diễn ra.
Chín tháng tù giam về tội tàng trữ hàng cấm đối với bị cáo này chính là lời cảnh tỉnh cho rất nhiều người.
Và cùng với công tác tuyên truyền, vận động, thay đổi nhận thức của người dân.
Chính là yếu tố quan trọng để Tết này sẽ không còn tiếng pháo trái phép. Công an đã đến tuyên truyền về cái phòng tránh pháo nổ thì tôi cũng đã nhận thức được và cũng có tuyên truyền cho các con là cái sự nguy hiểm của pháo.
Tiếng pháo nổ trên đường phố vào mùa Tết là vui với người này, nhưng là sự bất an đối với người khác.
Bởi đã có nhiều vụ tai nạn đáng tiếc liên quan đến đốt pháo nổ xảy ra.
Tết rồi cũng.
Sẽ qua, thế nhưng di chứng, hệ quả từ pháo trái phép sẽ là lâu dài.
Vì vậy mỗi người hãy cùng nhau đón một cái Tết thật vui, an toàn mà không cần những tiếng pháo.
Thông tin cập nhật về vụ tai nạn giao thông liên hoàn làm 3 người tử vong ở tỉnh Hòa Bình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án số 05.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đâm liên hoàn xảy ra vào sáng ngày 18 tháng 1.
Để làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 1 tại km 130+500 quốc lộ 6 trên địa phận xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 26F 00134 của nhà xe Thanh Sang do Nguyễn Đình Lực chú tại tỉnh Hưng Yên.
Điều khiển đi hướng Hà Nội Sơn La đã xảy ra va chạm với hai xe mô tô đi cùng chiều.
Sau đó ô tô khách này tiếp tục di chuyển về phía trước đến km 130+950 quốc lộ 6.
Thì đâm va vào dàn phòng vệ lốp cao su bên phải cùng chiều.
Đâm va tiếp vào một xe mô tô khác, sau đó ô tô khách lật đổ nghiêng sang bên trái.
Hậu quả ba người tử vong, hai người bị thương.
Thông tin ban đầu, lái xe ô tô khách khai nhận do mất phanh nên đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn nêu trên.
Thông tin liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trong 3 ngày từ ngày 17 cho đến ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã thi hành lệnh khám xét nơi làm việc, nơi ở, lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ 5 đối tượng.
Tại Trung tâm đăng kiểm phương tiện xe cơ giới đường bộ 1802D.
Để tiếp tục điều tra và làm rõ về hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm hai phó giám đốc trung tâm là Nguyễn Trung Quân, Lưu Hữu Phương.
Hai đăng kiểm viên là Lưu Bảo Trung, Lê Văn Cường và Dương Đình Nam.
Chủ gara ô tô tại xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Dương Đình Nam có quen biết Lê Văn Cường.
Đăng kiểm viên và đặt vấn đề nhờ Cường bỏ qua lỗi vi phạm của xe không đạt tiêu chuẩn kỹ thuật.
Khi đăng kiểm, mỗi xe vi phạm được bỏ qua lỗi, Nam sẽ chuyển cho Lê Văn Cường trên 2 triệu đồng.
Lê Văn Cường đồng ý và đã báo cáo thống nhất với hai phó giám đốc trung tâm là Nguyễn Trung Quân.
Lưu Hữu Phương và đăng kiểm viên Lưu Bảo Trung bỏ qua lỗi vi phạm cho các xe có đặt vấn đề.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Để sớm đưa các đối tượng ra truy tố xét xử trước pháp luật.
Trong thời điểm giáp Tết vẫn có một số đối tượng lợi dụng tình hình để mua bán vận chuyển trái phép.
Chất ma túy. Với tinh thần kiên quyết đấu tranh xử lý, mới đây phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép.
Một viên ma túy tổng hợp và hơn 2,1 gam ma túy dạng đá.
Vào tối ngày 17 tháng 1, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 48 thuộc địa phận xã Nghĩa Mỹ.
Huyện Nghĩa Đàn thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 34014 có biểu hiện nghi vấn.
Vi phạm pháp luật nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Quá trình làm việc, tổ công tác xác định người điều khiển xe ô tô là Bùi Nhật Kỷ.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, chở theo Nguyễn Sĩ Toàn.
Trên tay đang cầm một gói ni lông màu đen, bên trong có 5 gói ni lông nhỏ màu xanh.
Chứa 1 viên nén màu hồng nghi là ma túy dạng hồng phiến và một gói ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể trong suốt nghi là ma túy dạng đá có tổng trọng lượng 2,1 gram.
Các đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã thuê Bùi Nhật Kỷ chở bằng ô tô.
Đi lên huyện Tương Dương mua số ma túy từ một người đàn ông không quen biết để về sử dụng trong dịp Tết.
Vâng thưa quý vị, có thể nói khoảng thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Khi người dân tất bật chuẩn bị cho kỳ nghỉ Tết thì cũng là thời điểm mà các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Trong đó thì có tội phạm ma túy.
Với quyết tâm không để hình thành các tụ điểm, điểm nóng và ổ nhóm, đường.
Vận chuyển các chất ma túy trên địa bàn, lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh chính trị và bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ hai đối tượng.
Thu 56 bánh heroin, gần 13 kg ma túy tổng hợp cùng 317 triệu đồng và một số tăng vật.
Triệt xóa một tụ điểm vũ trường đã có hành vi mua bán, tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp, bóng cười cho khách.
Xét nghiệm tại vũ trường, gần 380 người có biểu hiện dương tính với ma túy, bắt 22 đối tượng.
Đây là hai vụ án nổi bật.
Trong 153 vụ vừa được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Hải Phòng phát hiện bắt giữ.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết 2023. Hải Phòng có cảng biển, cảng hàng không quốc tế, giáp với nhiều tỉnh thành tập trung đông dân cư thì Hải Phòng.